Xuân tại Hà Thành. Trong phần tin quốc tế, Tết Nguyên đán hay còn gọi là Xuân Tiết là dịp lễ dài nhất và quan trọng nhất của người Trung Quốc. Thưa quý vị và các bạn, trong không khí thiêng liêng đón chào năm mới Mậu Tuất 2018, đêm giao thừa ngày 15 tháng 2, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã về thăm, chúc Tết Đảng bộ và nhân dân thành phố Hà Nội. Năm 2017, Hà Nội là một trong những địa phương.